Có ảnh hưởng như thế nào đến vấn đề an toàn chạy tàu thưa ông? Có thể nói một cái cách ngắn gọn là hạ tầng kỹ thuật đường sắt của Việt Nam hiện nay là thuộc dạng lạc hậu nhất thế giới.
Từ hệ thống đường sắt đấy cho đến các cái đoàn tàu, cho đến các cái thiết bị kỹ thuật đấy, có thể nói rằng là rất lạc hậu.
Thứ hai là có thể nói rằng nó chắp vá. Chúng ta là cứ hỏng đâu sửa đấy, bão gió thì sẽ sửa lại, rồi lở đất để sửa lại, rồi tai nạn thì lại tiếp tục là khắc phục, rồi hỏng hóc thì cũng lại đại tu trung tu.
Tóm lại là chúng ta mới thấy rằng là một cái hạ tầng rất thấp kém trong một cái điều kiện.
Mà hiện nay chúng ta đang rất cần một cái hệ thống vận tải đường sắt nó phải là căn cơ hiện đại, đủ sức để gánh trên mình nó những cái gánh nặng nhất mà những cái phương tiện khác không thể gánh được.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về vai trò của công tác quản lý vận hành trong việc đảm bảo an toàn giao thông, đặc biệt là vấn đề đảm bảo an toàn giao thông của một ngành mà mang tính chất hết sức là đặc thù và khoa học như ngành đường sắt ạ?
Có thể nói rằng là ngành đường sắt cũng.
Đã có nhiều cố gắng. Tôi nói là theo dõi trong mấy chục năm qua mà chúng tôi đã từng đi những cái con tàu thì có nói là rất nhiều cố gắng.
Từ cái vấn đề đó là chúng ta cũng có những cái đổi mới về cái hệ thống khoa học kỹ thuật, rồi các cái thiết bị, đấy, rồi tăng cường cả những vấn đề về giáo dục, đào tạo, rồi nâng cao ý thức của các cái chủ thể.
Từ trưởng tàu, trưởng ga cho đến.
Hạt trưởng cho đến các cái nhân viên rồi người lái tàu rồi nhân viên đường ngang cho tất cả các thứ đấy.
Rồi tôi nói thật cũng đã từng đi theo những cái công nhân mà người ta đi coi như là soát xét đường sắt, đi kiểm tra đường sắt ấy, xách cái đèn đi ở trên cái con đường ban đêm.
Tôi đã từng đi theo họ, nói chuyện với họ.
Có thể nói rằng là rất nhiều cố gắng, rất nhiều vất vả.
Nhưng mà có thể nói rằng là nó chưa, nó đang tương xứng với lại cái hệ thống kỹ thuật thôi.
Bởi vì là chúng ta không thể vượt qua được cái thực tại chúng ta đang có.
Không thể nào có một cái bộ óc thông minh để lắp vào một cái cơ thể mà nó không thể vận hành nổi.
Cho nên tôi nói rằng là nếu chúng ta có ý định 4.0 vào cái hệ thống đường sắt của chúng ta thì không nổi.
Mà nó không tiếp nhận.
Đấy, cái mà hiện nay mà chúng ta thấy rằng nó là cái sự bất cập.
Nó là rất khách quan.
Trước thực trạng với những hạn chế trong hệ thống hạ tầng cũng như là công tác quản lý của ngành đường sắt hiện nay.
Thì ông có kiến nghị đề xuất như thế nào để có thể hạn chế thấp nhất những tai nạn về đường sắt có thể xảy ra trong thời gian tới?
Nếu mà muốn có một cái hạ tầng kỹ thuật tốt, chúng ta phải đầu tư rất lớn.
Đầu tư quyết liệt.
Đấy, phải tập trung nguồn.

Hiện nay chúng ta đang rất khó khăn.
Đấy, thì cái này đã được bàn khi mà chúng ta thảo luận cái luật đường sắt.
Thì phải xây dựng một cái hệ thống đường sắt hiện đại.
Trong đó có hệ thống đường sắt cao tốc.
Khi mà chúng ta chưa đảm bảo vấn đề đó.
Với cái hạ tầng hiện tại và với cái hoàn cảnh như bây giờ.
Thì điều quan trọng nhất.
Đó là chúng ta củng cố.
Cái khâu ý thức.
Nâng cao cái ý thức.
Của cả cán bộ.
Và cả người dân.
Cho nên phải giáo dục người ta.
Chúng ta chỉ giáo dục nhiều về hệ thống giao thông đường bộ thông thường.
Chứ lại ít khi nói đến giao thông đường sắt.
Có rất nhiều người người ta ngỡ ngàng về cái.
Các tín hiệu giao thông đường sắt.
Không hiểu các biển báo là cái gì.
Nếu chúng ta chưa.
Thực hiện được hiện đại hóa đường sắt.
Anh cũng phải cải tiến một số các cái công đoạn.
Tôi lấy ví dụ.
Phải nâng cao cái khả năng cảnh báo.
Khi các con tàu chạy.
Vào các khu dân cư.
Và đối với các đường.
Dân sinh, cắt ngang đường dân sinh.
Để làm sao có cảnh báo từ trước.
Ví dụ như 10 km anh phải có là.
Khi mà tàu chạy anh phải lắp cái hệ thống làm sao.
Để nó tự động nó rung chuông.
Kể cả khi mà.
Không có cán bộ gác ghi ở đấy.
Thì nó tự động nó cảnh báo.
Chuyện này tôi nghĩ rất đơn giản thôi.
Bây giờ chúng ta có thừa khả năng để làm cái việc này.
Cho nên cái hệ thống cảnh báo.
Kèm theo cái.
Ý thức của tất cả các cán bộ.
Cũng như là của người dân.
Trước mắt nó sẽ khắc phục được rất nhiều.
Cái tình trạng.
Như thời gian vừa qua.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Đến đây chuyên mục Giao thông kết nối.
Của Truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng.
Quý vị quan tâm xin theo dõi chương trình.
Vào 18 h thứ ba hàng tuần.
Phát lại vào các khung giờ 7 giờ 30 phút.
Thứ tư, 13 giờ 15 phút ngày thứ năm.
Phút thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.
Quý vị cũng có thể xem lại.
chương trình giao thông kết nối
Tại website nhândântv.vn.
Mọi thông tin phản hồi xin gửi về địa chỉ email.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.